Mới đây, Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Ninh Bình.
Triệu tập và làm rõ hành vi đăng tin sai sự thật có liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đối với Quách Công Luận, sinh năm 1995, trú tại huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Trước đó khi đến khu vực cầu Lập Cập, xã Đồng Phong, huyện Nho Quan.
Phát hiện chốt phòng chống dịch bệnh covid mười chín của tỉnh Ninh Bình đang làm nhiệm vụ.
Luận đã sử dụng điện thoại live stream trên hai tài khoản Facebook mang tên.
Luận dạy lái và Quách Công Luận với các nội dung sai sự thật về hoạt động của các chốt này.
Tại buổi làm việc, Luận đã thừa nhận hành vi gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Căn cứ vào điểm A khoảng 1 điều 101, Nghị định 15/2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt hành chính 7 triệu 500 ngàn đồng đối với Quách Công Luận.